Chiều ngày 4 tháng 11, rạng sáng ngày 5 tháng 11 theo giờ Việt Nam, ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ Joe Biden đã có bài diễn văn gửi tới người hâm mộ vào thời điểm kết quả kiểm phiếu tại các bang chiến địa trong cuộc bầu cử Tổng thống năm 2020 đang tới lúc hạ màn.
Trong bài phát biểu của mình, ông Joe Biden bày tỏ lạc quan về chiến thắng của mình trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, đồng thời hối thúc người dân Mỹ đoàn kết hậu bầu cử.
Chúng ta không phải là kẻ thù. Những gì gắn kết chúng ta lại với nhau vì cùng là người Mỹ mạnh hơn rất nhiều so với bất cứ thứ gì có thể chia cắt chúng ta.
Tôi không ở đây để tuyên bố chiến thắng, nhưng tôi ở đây để thông báo rằng khi việc kiểm phiếu kết thúc, chúng ta sẽ trở thành người chiến thắng.
Tuyên bố được ông Biden đưa ra sau khi ông được xác định là người chiến thắng tại bang chiến trường Michigan, giành được 264 phiếu đại cử tri.
Và chỉ còn cách mốc 270 phiếu đại cử tri để chiến thắng 6 phiếu.
Bên cạnh đó, ông Biden cũng nhấn mạnh tới việc mọi lá phiếu phải được kiểm. Đây được xem là tuyên bố trái ngược với quan điểm của Tổng thống Donald Trump.